Tại thành phố Pleiku, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, Ban tổ chức Hành trình đỏ 2017 và Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai tổ chức chương trình Hành trình đỏ Giọt hồng cao nguyên. Chương trình đã thu hút đông đảo người dân tham dự.
Đây là lần thứ hai liên tiếp chương trình Hành trình đỏ được tổ chức tại tỉnh Gia Lai với hơn 500 người tham gia hiến máu.
Những đơn vị máu được hiến đã thể hiện rõ nét tinh thần sẻ chia yêu thương, cùng nhau kết nối dòng máu Việt của người dân tỉnh Gia Lai.
Trải qua 4 năm tổ chức, chương trình Hành trình đỏ đã được tổ chức hoạt động tại 37 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Qua đó đã tiếp nhận được hơn 150.000 đơn vị máu, góp phần cứu sống hàng trăm nghìn người bệnh.
Riêng tại tỉnh Gia Lai, từ năm 2016 tới nay, chương trình hiến máu tình nguyện đã thu được gần 18.500 đơn vị máu.